Chiều nay, áp thấp nhiệt đới đang hoạt động ở phía đông đảo Luzon của Philippines đã mạnh lên thành bão, có tên quốc tế là Maon.
Vào hồi 13 h ngày 22 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 123,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 h ngày 23 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,1 độ Vĩ Bắc, 122,3 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bắc của đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày 23 tháng 8, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Ngày 24 tháng 8 tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.